Tuy cơn bão số 5 đã qua đi, nhưng có một thông tin đáng chú ý vừa được Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia cho biết.
Đó là dưới tác động của hiện tượng La Nina, thời tiết ở nước ta sẽ có những diễn biến rất phức tạp.
Từ nay cho đến hết năm thì sẽ có từ 4 đến 5 cơn bão ảnh hưởng trực tiếp đến đất liền của nước ta.
Theo dự báo của Trung tâm Khí tượng Thủy văn Quốc gia, từ nay đến cuối năm, hình thái thời tiết Enso sẽ chuyển sang La Nina.
Do vậy, mưa và bão vào khu vực Biển Đông cũng sẽ nhiều hơn.
Từ giờ đến cuối năm sẽ còn từ 7 đến 9 cơn bão hoạt động trên khu vực Biển Đông và 4 đến 5 cơn trong số đó sẽ ảnh hưởng đến nước ta.
Những cơn bão này sẽ tập trung chủ yếu tại khu vực Trung Bộ và phía Nam, đặc biệt mùa bão năm nay đến muộn hơn so với các năm.
Cao điểm ảnh hưởng của mùa mưa bão vào tháng 10 và tháng 11 tập trung chính ở các khu vực Trung Bộ.
Cái đặc điểm của đợt cuối tháng 9 đầu tháng 10 có thể là do là khi mà cái giai đoạn chuyển mùa.
Cho nên là sẽ kèm theo đấy là cái giông lốc và sét trong cơn giông là sẽ rất là nguy hiểm.
Còn cái cao điểm của không khí lạnh thì chúng tôi dự đoán là khoảng cuối tháng 11 trở đi sang tháng 12 và tháng 1 sang năm.
Đây là cái thời điểm mà nhiều khả năng là không khí lạnh có thể kết hợp với cả bão và áp thấp nhiệt đới.
Ảnh hưởng đến khu vực Trung Bộ.
Cho nên là mưa ở khu vực Trung Bộ khi mà có sự ảnh hưởng của kết hợp của bão và không khí lạnh thì sẽ rất là lớn.
đấy là cái mà cần thích sức đề phòng trong mùa bão năm nay vào tháng cao điểm vào tháng mười và tháng mười một
Theo Tổng cục Phòng chống thiên tai, Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, cả nước có gần 9.100 km đê.
Tuy nhiên, trên toàn bộ hệ thống đê hiện nay có 230 vị trí trọng điểm sung yếu và 171 cống dưới đê đang bị xuống cấp nghiêm trọng.
Có nguy cơ gây vỡ bất cứ lúc nào.
Do đó, việc triển khai các giải pháp phòng chống thiên tai đang là nhiệm vụ cấp bách hiện nay.
Bộ cơ sở dữ liệu về phòng chống thiên tai hiện nay chúng tôi cũng đã kết nối được tới gần.
Các điểm tự động kết nối về hệ thống máy theo dõi của Ban Chỉ đạo Trung ương phòng chống thiên tai.
Gồm các trạm đo mưa, đo mực nước, hệ thống đê điều, hồ chứa và các công trình thủy lợi.
Cũng như là các cái tàu thuyền đang hoạt động ở trên biển của Tổng cục Thủy sản.
Thế và hiện nay thì chúng ta cũng đã lắp đặt được cái thiết bị theo dõi tự động chuyên dùng ở ven biển cũng như là ở biên giới của Trung Quốc.
Tình hình mưa lũ năm 2020 sẽ còn nhiều diễn biến phức tạp.
Các cấp chính quyền và người dân cần liên tục theo dõi, cập nhật các bản tin dự báo, cảnh báo để có được những phương án ứng phó kịp thời.
Hạn chế thấp nhất những thiệt hại có thể do thiên tai mưa lũ gây ra.